Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký quyết định số 1223 QĐ-TTg.
Tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Quyết định nêu rõ tạm đình chỉ công tác đối với ông Nguyễn Đức Trung, Chủ tịch UBND tp Hà Nội.
Để xác minh, điều tra làm rõ trách nhiệm có liên quan của ông Nguyễn Đức Trung.
Trong một số vụ án theo quy định của pháp luật.
Thời hạn tạm đình chỉ công tác là 90 ngày kể từ ngày ra quyết định tạm đình chỉ công tác.